Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã làm lễ trao hợp đồng và động thổ gói thầu 1A từ nhà ga Bến Thành đến nhà hát thành phố.
Đây là dự án xây dựng tuyến đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, tuyến Bến Thành Suối Tiên với tổng mức đầu tư là 4.850 tỷ đồng.
Gói thầu xây dựng đoạn ngầm từ nhà ga Bến Thành đến ga Nhà hát thành phố, phạm vi gói thầu kết cấu chịu lực chính.
Đường hầm chạy tàu có chiều dài 515 m, ga Bến Thành có 4 tầng ngầm, 3 tháp thông gió làm mát, 6 lối tiếp cận với nhà ga Bến Thành.
Đây là dự án giao thông trọng điểm quan trọng của thành phố, được kết nối giao thông với các tỉnh trong vùng nhằm giải quyết ùn tắc giao thông.
Kích thích phát triển đô thị dọc theo hướng chính của thành phố về phía đông đông bắc thành phố, tạo động lực quan trọng để kinh tế xã hội thành phố ngày càng phát triển.